Sau phiên họp trù bị, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đúng 9 giờ, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc trong không khí trang nghiêm và quyết tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu, bộ ban ngành trung ương.
Dành tất cả tâm huyết, phát huy tinh thần trách nhiệm trước cử tri và nhân dân, tập trung trí tuệ, thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, góp phần vào thành công của kỳ họp.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết đây là kỳ họp cuối năm, chương trình nghị sự của kỳ họp này gồm nhiều nội dung quan trọng, tập trung vào các vấn đề như sau.
Quốc hội sẽ xem xét thảo luận các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019, quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm.
quốc hội sẽ xem xét thảo luận các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội
Trên cơ sở đánh giá khách quan toàn diện về những kết quả đạt được, thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế tồn tại.
Quốc hội sẽ nghiên cứu, phân tích, thảo luận kỹ lưỡng nhằm đưa ra các mục tiêu, nhiệm vụ và những giải pháp.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, tiếp tục chăm lo cuộc sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 12 dự án luật, bộ luật và 4 dự thảo nghị quyết.
Cho ý kiến 9 dự thảo luật khác nhằm kịp thời thể chế hóa chủ trương, đường lối của Đảng.
Quy định của Hiến pháp năm 2013, bảo đảm quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Việc xem xét thông qua dự án Bộ luật Lao động sửa đổi được nhân dân và xã hội rất quan tâm.
Các nội dung sửa đổi, bổ sung sẽ góp phần giải quyết những vướng mắc, bất cập từ thực tiễn.
Tạo khung pháp lý thúc đẩy thị trường lao động phát triển phù hợp với bối cảnh mới về hội nhập.
Bảo đảm tốt hơn và hài hòa quyền lợi ích chính đáng của người lao động và người sử dụng lao động.
Cùng với các dự án luật điều chỉnh về kinh tế xã hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua các dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức, luật viên chức.
Nhằm đổi mới tổ chức, sắp xếp hoàn thiện bộ máy nhà nước theo hướng tinh gọn.
Hoạt động hiệu quả, hiệu lực, đáp ứng tốt hơn yêu cầu phát triển kinh tế của đất nước.